Và cao điểm mà đơn vị của ông Trần Hữu Bảo chiếm giữ nằm trong danh sách tấn công của lực lượng thủy quân lục chiến và kỵ binh bay.
Năm ngày chốt giữ với 2 ngày chiến đấu ác liệt đã trở thành kỷ niệm chẳng thể quên trong đời quân ngũ của ông.
Thì như thế là lúc ấy thì nói chung là nhìn thấy nó đông.
Thì cùng trong cái tâm trạng của mình là thầy cũng lo.
Không lo, nhưng mà lúc đó bây giờ phản xạ bằng cách nào?
Thì như thế là chỉ có cách là ném đạn.
Thì lúc đó là theo cái phản xạ của mình ấy, thì như thế là rút chốt lựu đạn ném.
Thì ném một phát đấy là như thế là bác ném mà xong bác còn nhìn cơ mà.
Nó đổ một cái.
Thì như thế là thấy mấy thằng chết, mấy thằng bị thương.
Là mình lui, nó hoảng quá nó chạy.
Nó nghe tiếng nổ mà nó thấy người chết, có người chết, người bị thương hoảng nó chạy.
Chạy thì như thế là lúc đó là.
Bước sang ngày chiến đấu thứ hai.
Đơn vị của ông Bào bị địch dùng hỏa lực áp chế.
Tiểu đội của ông bị thương vong nặng.
Chỉ còn một mình ông đủ sức chiến đấu.
Chiến đấu từ lúc đó là tầm khoảng 11 giờ.
Buổi chiều cùng một mình đánh.
Phối hợp với hỏa lực và cho đến tối.
Thì như thế là phối hợp hỏa lực.
Một mình bác là địch mà vào tầm độ khoảng là.
50 đến là trăm hơn 5 mét là bác bắn, bắn AK.
Thì như thế là ở dưới đơn vị ấy, là người ta vẫn phân biệt được ấy, là trên chốt vẫn còn có người chiến đấu.
Thì như thế là khoảng 8 giờ tối đó thì mới có cái đồng chí Dương là lên báo là như thế là lệnh của đại đội ấy, là rút về để chuẩn bị là đánh.
Mai là địch nó sẽ đổ bộ ra đằng sau.
Sau các trận đánh.
Trong 2 ngày.
Mùng 6 và mùng 7 tháng 4 năm 1968, đơn vị của ông Trần Hữu Bào tiêu diệt 208 lính Mỹ.
Riêng ông tiêu diệt 78 tên địch.
Chiến sự không chỉ diễn ra tại Khe Sanh mà còn dọc trên con đường số 9.
Lực lượng của ta tại các địa bàn lân cận tổ chức tấn công, tiêu diệt, tiêu hao sinh lực của địch lên ứng cứu Khe Sanh.
Ông Nguyễn Minh Kỳ ngày ấy với trọng trách là Phó Chỉ huy trưởng Ban Chỉ huy quân sự huyện Cam Lộ.
Thường xuyên chỉ huy lực lượng bộ đội địa phương tập kích lính Mỹ khi chúng hành quân qua địa phận của huyện.
ông nguyễn minh kỳ ngay ấy với trọng trách là phó chỉ huy quân sự huyện cam lộ tiêu hào sinh lực của địa phương tập kích lính mỹ khi chúng hành quân qua địa phận của huyện
Của anh em như vậy là chiến đấu diệt một đơn vị của lính Cộng Hòa, cộng thêm của vấn Mỹ.
Bao gồm như vậy là bán cháy 15 xe và gần hơn 180 tỷ.
Và nói chung mình thu vũ khí, làm chủ chiến trường. Thì như vậy là cũng ngăn chặn được cái sự tiến công của nó lên Khe Sanh.
Thứ hai nữa là liên tục tập kích ở hai bên tuyến đường 9, tức là Bắc và Nam đường 9.
Đặc biệt là từ là Cam Lộ lên Đầu Mâu và lên cái Sa Mưu.
Liên tục chỉ huy, tổ chức lực lượng tập kích, đánh chặn các đơn vị lính Mỹ ngụy trên dọc tuyến đường số 9.
Cái tên Nguyễn Minh Kỳ mỗi lần được nhắc đến đã khiến cho quân địch phải khiếp sợ.
Người dân địa phương đã đặt cho ông biệt danh là Hùm Xám Đường.
Chúng tôi là hoạt động ở cái tuyến đường 9 này, ở Nam 399 này.
Trong cái vấn đề trừ gian diệt ác, trong vấn đề đánh địch, đánh sáp la cà có, đánh tập quýt có, vân vân.
Do đó cho nên là cái vùng này nó rất khiếp sợ.
Nghe tên tôi là sợ rồi, nó sợ.
Mỗi lần mà ví dụ như là nó đi một hành quân mà nó đi một đoạn nữa này.
VC, VCK, VCK, tức là Việt Cộng Kỳ là bắt đầu chạy Mỹ ấy.
Trong thời gian chỉ huy lực lượng bộ đội địa phương, ông Kỳ đã đánh trên dưới 500 trận với lính Mỹ ngụy.
Ngăn chặn thành công nhiều đợt tiếp viện của địch lên Khe Sanh và bản thân ông tiêu diệt hơn 100 tên địch.
Nửa thế kỷ đã trôi qua, chiến dịch đường 9 Khe Sanh luôn là một hình mẫu về tài nghi binh của quân đội nhân dân Việt Nam.
Nhưng cao hơn cả là tư tưởng chỉ đạo, sự mưu lược của Đảng và Bác Hồ trong lãnh đạo quân và dân ta kháng chiến chống đế quốc Mỹ.
Năm 1968, số binh sĩ của quân đội Mỹ và đồng minh có mặt tại Việt Nam là hơn 1 triệu quân.
Đảng ta nhận định không thể thắng Mỹ theo kiểu chiến tranh quy ước.
Chính vì thế, chiến dịch Khe Sanh và cuộc tổng tiến công và nổi dậy Xuân Mậu Thân là một đòn sấm sét của ta nhằm thẳng vào nội bộ nước Mỹ lúc bấy giờ.
Sau Tết Mậu Thân, phong trào phản chiến của người Mỹ được đẩy lên tới cao trào.
Người dân xuống đường biểu tình, thanh niên trốn nghĩa vụ quân sự, bởi họ đã nhận ra rằng những gì mà chính phủ của họ đang rêu rao là hoàn toàn bịa đặt.
Đế quốc Mỹ nói rằng đang tìm và diệt Cộng sản. Thực tế thì quân đội Cộng sản lại tìm và vây hãm chúng ở Khe Sanh.
Đế quốc Mỹ nói rằng chiến thắng đang cận kề.
Thực tế thì các căn cứ của chúng.
Trên toàn miền Nam bị tấn công.
Ngày 29 tháng 2 năm 1968 đánh dấu sự ra đi của Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ McNamara.
Ngày 31 tháng 3 năm 1968, Tổng thống Mỹ Johnson tuyên bố không tham gia tranh cử nhiệm kỳ tiếp theo.
Tinh thần của lính Mỹ giảm sút nghiêm trọng khi hai người đứng đầu quân đội đều tuyên bố bỏ cuộc.
Và vị Bộ trưởng Quốc phòng kế nhiệm cũng chỉ mất một tháng kể từ khi nhậm chức ngày 1 tháng 3 năm 1968.
Để nhận ra điều mà Mỹ phải làm ở Việt Nam. I then reported my personal views to President Johnson. I said it was very clear to me that the one course of action that the United States should take is to get out of Vietnam. It was a real
Vậy là quân đội Mỹ đã nhận ra thất bại của mình tại Việt Nam.
Thế nhưng để có được thắng lợi trong chiến tranh thì cái giá phải trả cho nó không hề nhỏ.
Hàng nghìn chiến sĩ đã hy sinh trong cuộc tiến công vào đường 9 Khe Sanh.
Hàng trăm nghìn tấn bom đạn đã đổ xuống mảnh đất Quảng Trị.
Và Quảng Trị sau chiến tranh cũng trở thành địa phương có tỷ lệ ô nhiễm bom mìn cao nhất cả nước.
Người dân nơi đây hàng ngày vẫn phải vượt qua những gì quá khứ để lại.
Vượt lên khó khăn để tiếp tục sống, tiếp tục xây dựng quê hương.
Và đó cũng là một kỳ tích.